Đã hơn 30 năm qua, bà Nguyễn Thị Nguyệt, hội viên Hội Cựu chiến binh phường Cô Giang.
Quận 1 tp Hcm đã sưu tầm nhiều hình ảnh và tư liệu về Bác Hồ.
Trực tiếp hai lần được gặp Bác Hồ, người nữ cựu chiến binh ấy đã có một bộ sưu tập phong phú về Bác.
Và bà cũng vận động mọi người tích cực hưởng ứng cuộc vận động học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Và sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Bà Nguyễn Thị Nguyệt xuất thân từ gia đình có truyền thống cách mạng.
Năm 12 tuổi, bà xa gia đình tham gia kháng chiến.
Đến năm 1955, bà cùng anh chị tập kết ra Bắc và học tại trường học sinh miền Nam ở Hải Phòng.
Trong thời gian này, bà Nguyệt đã may mắn được gặp Bác Hồ. Thì nguyên tắc là mời hết học sinh ra sân để đón phái đoàn trung ương, thế thôi. Thì tôi là thanh niên cờ đỏ. Cho
Lúc đó tôi ra gác cổng thì tôi thấy xe thứ nhất vô là ông Hoàng Hữu Nhân, là bí thư thành ủy.
Cái xe thứ hai thấy Bác Hồ, cái tôi đóng sầm cửa rồi tôi chạy theo, tôi mở cửa ra, bác bước xuống thì tôi ôm chầm lấy bác và khóc.
Thế dắt bác đi vô ban giám hiệu để ban giám hiệu mời ra cái.
Cái bục nè, bác đứng đây một đống kẹo.
Sau khi đất nước thống nhất, bà Nguyệt trở về miền Nam nhưng trong lòng luôn nhớ về hình ảnh của bác.
Chính điều này đã thôi thúc bà bắt tay sưu tập những hình ảnh, thông tin về Bác để học tập, noi theo gương người.
Căn nhà nhỏ trong con hẻm trên đường Nguyễn Khắc Nhu, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh là nơi bà Nguyệt lưu giữ những bức ảnh, sách, tư liệu về cuộc đời của Bác Hồ.
Hơn 40 năm qua, bà Nguyệt đã sưu tầm khoảng 400 cuốn sách cùng hơn 3.000 tấm ảnh về Bác Hồ.
Nhưng mà khi cháu được cái.
Quà cháu ngoan Bác Hồ về là cháu mừng lắm.
Bà ơi, cháu được cháu ngoan Bác Hồ, hỏi Bác Hồ là ai?
Bác Hồ là pho tượng.
Cái đứa trẻ nó nhìn thấy pho tượng.
Thì tôi có một cái suy nghĩ để cho thế hệ trẻ biết Bác Hồ là ai.
Thì phải đi tìm sưu tầm ảnh.
Tất cả thư viện của thành phố cũng như là bảo tàng.
Và các nhà sách của thành phố Hồ Chí Minh là tôi đến hết.
Cứ đạp xe đạp đến nơi tìm sách.
Từ những mẫu chuyện về bác, bà Nguyệt hiểu được trách nhiệm của người đi trước.
Cần chăm lo và giáo dục tốt cho thế hệ trẻ, nhất là các cháu mầm non.
Khi về hưu, bà Nguyệt thường đến các trường để kể chuyện về Bác Hồ cho các cháu nhỏ.
Bà Nguyệt đã trao tặng cho Bảo tàng Hồ Chí Minh 1.800 tấm ảnh tư liệu về Bác Hồ.
Số ảnh còn lại, bà nói sẽ.
Giữ lại bên mình cho đến khi mất.
Khi tôi mất đi thì con cháu sẽ thay tôi gìn giữ những tấm ảnh này để linh hồn tôi vẫn luôn ở bên Bác.